Những ngày qua, người dân Cà Mau xôn xao về vụ thảm án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Đó là vụ con rể hờ ra tay sát hại vợ đang mang thai và cha mẹ vợ rất dã man.
Không chỉ ở Cà Mau mà trên một số các địa bàn liên tục xảy ra các vụ án thương tâm từ mâu thuẫn gia đình.
Những vụ việc xảy ra cảnh báo tình trạng gây án từ những mâu thuẫn nhỏ nhưng hậu quả gây ra vô cùng bi thảm.
Những án mạng đau lòng.
Trưa 4 tháng 12 năm 2023, người dân ấp Láng Cùng, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau phát hiện mùi hôi thối phát ra từ nhà ông Phan Văn Sự, sinh năm 1954.
Nên đến kiểm tra, phát hiện ông Sự và vợ là bà Trần Thị Gọn, sinh năm 1955, cùng con gái là Phan Liêng Khương, sinh năm 1985, đang mang thai tháng thứ 8, bỏ mạng bất thường.
Theo đó, ông Sự bỏ mạng trong phòng ngủ.
Chị Khương bỏ mạng tại phòng ngủ của mình.
Còn thi thể của bà Gọn được phát hiện dưới vuông nuôi tôm cách nhà khoảng 50 mét.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Đại tá Phạm Minh Lũy, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Phó Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh, Công an huyện Cái Nước nhanh chóng vào cuộc, thu thập thông tin, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm các nạn nhân, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ xác định các nạn nhân bị sát hại từ.
Vài ngày trước, các nạn nhân đang trong quá trình phân hủy. Tiến hành ghi nhận từ những nhân chứng được biết, gia đình ông Sự thường ở trong nhà, ít khi ra ngoài.
Quá trình sàng lọc những đối tượng nghi vấn, cơ quan công an thấy nổi lên Bùi Vũ Khoa, sinh năm 2000, ngụ tại xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, đang sống như vợ chồng với chị Khương, kém chị Khương 15 tuổi, hiện không có mặt tại địa phương.
Từ các nguồn tin do người dân cung cấp, các tổ công tác phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Cà Mau chia làm nhiều hướng, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để truy lùng đối tượng.
Đáng chú ý, một tổ công tác trong quá trình truy vết phát hiện Khoa đang điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 69L1 4152 của gia đình nạn nhân, chạy tốc độ cao trên quốc lộ 1 hướng về tỉnh Bạc Liêu.
Lập tức, hai trinh sát điện báo lực lượng hỗ trợ, đồng thời bám theo quyết tâm không để đối tượng chạy thoát.
Khi đến đoạn đường thích hợp ở ấp Cây Trâm, xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Hai trinh sát hình sự bất ngờ tung cước quật ngã, bắt gọn đối tượng.
Tại cơ quan công an, Khoa khai nhận do hai vợ chồng không có nghề nghiệp ổn định, sống nhờ vào nhà vợ, nên cảm thấy không được tôn trọng.
Bên cạnh đó, trong thời gian sinh sống do tuổi tác cách nhau xa, Khoa kém vợ 15 tuổi, nên giữa Khoa và vợ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Lúc 7 giờ ngày 26 tháng 11, lợi dụng lúc vợ là chị Phan Liêng Khương đang ở trong phòng riêng, Khoa đã dùng tay siết cổ vợ cho.
Đến tắt thở. Thấy vợ đã tắt thở, Khoa lấy mền đắp cho nạn nhân rồi đóng cửa, ra võng nằm suy nghĩ cách hãm hại cha vợ là ông Phan Văn Sự và mẹ vợ là bà Trần Thị Gọn.
Tuy nhiên sau đó vợ chồng người con trai của ông Sự về chơi, cả nhà tổ chức nấu ăn cho đến 14 giờ.
Vợ chồng người con trai của gia đình rời đi. Đến 16 giờ cùng ngày thì thấy mẹ vợ đang dọn dẹp sau nhà.
Khoa dùng tay siết cổ bà đến tắt thở.
Sau khi gây án, Khoa kéo xác mẹ vợ xuống mé ao tôm gần nhà.
Khoảng một tiếng sau, thấy cha vợ đang ở trong phòng.
Khoa ra sau nhà lấy cây búa đập vào đầu khiến nạn nhân gục xuống nền gạch bất tỉnh, rồi ném hung khí xuống ao cạnh nhà.
Sau đó Khoa lục lọi lấy đi 55 triệu đồng bỏ vào cốp xe của cha vợ đang đậu trong nhà.
Lúc này Khoa nhìn thấy ông Sự tỉnh dậy nên tiếp tục.
Lấy thanh gỗ dài khoảng 50 cm đánh nhiều cái vào đầu.
Lo sợ cha vợ tiếp tục tỉnh lại.
Khoa lấy con dao đâm nhiều nhát vào lưng của nạn nhân.
Xác định cha vợ đã bỏ mạng, Khoa ra phía sau nhà rời xác của mẹ vợ cách vị trí ban đầu khoảng 20 mét, dùng đá chèn lên thi thể.
Sau khi gây án, Khoa vào nhà lấy điện thoại của cha vợ, khóa cửa, lấy xe máy rời khỏi hiện trường.
Cách thời điểm phát hiện sự việc 5 ngày, con gái thứ ba của ông Sự gọi điện thoại cho cha nhưng Khoa bắt máy và cho biết ông Sự đi du lịch ở Cần Thơ.
Đưa điện thoại cho anh ta đi sửa.
Khoa cũng nói với hàng xóm là gia đình ông Sự đi vắng nên nhà đóng cửa.
Lúc 13 giờ ngày 4 tháng 12, ông Hải, sống gần nhà các nạn nhân, nhận được điện thoại từ người con gái thứ ba của ông Sự nhờ đến nhà kiểm tra vì gần tuần nay không liên lạc được với cha mẹ.
Khi đến nơi, ông Hải thấy con gái út của ông Sự cùng một số người đứng trước cửa gọi nhưng không ai trả lời.
Mọi người phát hiện mùi tử khí nồng nặc từ trong nhà bốc ra.
Sau 15 phút.
Không nghe tiếng ông Sự trả lời, mọi người phá chốt cửa vào kiểm tra.
Bàng hoàng thấy thi thể của ông Sự nằm trong phòng.
Máu chảy đến tận cửa đã khô đen.
Người con gái 38 tuổi đang mang thai.
Tháng thứ 8, bỏ mạng ở phòng ngủ kế bên.
Sau khi chia nhau đi tìm kiếm, mọi người phát hiện xác bà Gọn đã phân hủy ở phía sau vườn, cách nhà 50 mét.
Tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Cà Mau vào cuộc điều tra bắt Bùi Vũ Khoa vào chiều 4 tháng 12 tại xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Như đã nói.
Trước đó, cũng tại Cà Mau, chiều 15 tháng 9 năm 2022, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với Nguyễn Hoàng Lên, sinh năm 1980.
Ngụ xã Nguyễn Việt Khái, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau, can tội giết người.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân cùng cấp, Lên và chị Trần Thị Mộng Tuyền, sinh năm 1989, kết hôn vào tháng 10 năm.
Và sống chung với gia đình chị Tuyền tại thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Chị Tuyền có con riêng là cháu Phan Mạnh Tiến, sinh năm 20.
Chiều 4 tháng 4 năm 2022, lên đi làm về và đã uống rượu.
Chị Tuyền cho rằng Lên không chịu làm việc, ham ăn nhậu, lười biếng nên đòi ly hôn.
Đến tối cùng ngày, chị Tuyền tắt đèn trong nhà vào mùng ngủ cùng cháu Tiến mà không cho lên ngủ chung như thường ngày.
Thấy vậy, Lên đi qua phòng chống khác trong nhà ngủ.
Được một lúc chị Tuyền đến chỗ Lên tiếp tục cự cãi và đòi ly hôn.
Lên đồng ý ly hôn, nhưng nói là sẽ rêu rao với hàng xóm là vợ và gia đình vợ đối xử tệ bạc với mình.
Chị Tuyền tức giận bỏ ra ngoài, khoảng 5 phút sau quay trở lại.
Hai tay cầm hai cây dao, loại dao gọt trái cây tác động vào bụng ngực của Lên.
Lên giật lấy dao tác động lại chị Tuyền.
Chị Tuyền bỏ chạy ra ngoài kêu cứu thì bà Nguyễn Ngọc Xứng, mẹ của chị Tuyền dùng xà beng đánh vào đầu lên một cái.
Lên quay người giật xà beng đánh chết bà Xứng, chị Tuyền và cháu Tiến.
Sau khi gây án, Lên lấy lưỡi dao y tế tự tác động vào cổ mình.
Đến sáng ngày 5 tháng 4 năm 2022, ông Trần Văn Hát, cha ruột của chị Tuyền, đi giữ đầm tôm về phát hiện vợ con và cháu đã bị sát hại.
Cửa phòng ngủ của con gái bị khóa chặt, liền báo sự việc với công an địa phương.
Cơ quan chức năng có mặt tại hiện trường phá cửa phòng ngủ thì phát hiện Lên nằm bất tỉnh, trên người có nhiều vết thương.
Lên được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau đến ngày 13 tháng 4 năm 2022 thì ra viện.
Quá trình điều tra thể hiện Lên đã cố tình thực hiện tội phạm đến cùng.
Xét thấy hành vi ngông cuồng của Lên là cực kỳ nguy hiểm, khó có thể cải tạo giáo dục mà cần phải loại khỏi đời sống xã hội.
Xem xét thận trọng các tình tiết phạm tội và cân nhắc trong thời gian nghị án.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau tuyên phạt bị cáo.
Nguyễn Hoàng Lên mức án tử hình.
Lai Châu mâu thuẫn chồng truy sát hai người thân.
Tại tỉnh Lai Châu, do mâu thuẫn trong lúc giải quyết thủ tục ly hôn nên Quân đã dùng dao tác động làm vợ mất mạng và em gái vợ trọng thương.
Chiều 16 tháng 5 năm 2023, trao đổi với phóng viên, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Nạn nhân bỏ mạng là vợ của nghi phạm Lường Văn Quân, sinh năm 1989, quê Yên Bái, trú ở huyện Mường Tè, Lai Châu.
Còn nạn nhân bị thương là em gái vợ Quân.
Cụ thể, vào khoảng 9 giờ cùng ngày tại xã Bum Tở, Lường Văn Quân dùng dao tác động chị Vàng PM, sinh năm 1990.
Vợ Quân làm chị bỏ mạng và đâm chị Vàng LN, sinh năm 1998, em gái chị M bị thương nặng.
Sau khi gây án, Quân lấy xe máy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 12 giờ 15 phút cùng ngày, cảnh sát đã bắt giữ được Lường Văn Quân khi đối tượng đang ẩn nấp tại khu 8.

Đạo phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lai Châu, tại cơ quan điều tra, Quân khai do mâu thuẫn nên đã dùng dao tác động khiến chị M ngã gục, sau đó bỏ mạng.
Người em vợ lao vào căn ngăn cũng bị Quân đâm trọng thương.
Quân và vợ sắp ly hôn, qua xác định ban đầu cả hai xảy ra mâu thuẫn trong việc phân chia tài sản.
Cũng theo vị này, sau khi gây án, Quân mang xe máy bán được 8 triệu đồng rồi tiếp tục đến ẩn náu trong đống lốp xe ô tô cũ sau nhà nghỉ biên phòng, khu 8 thị trấn Mường Tè để chờ cơ hội tẩu thoát.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Đại tá Phạm Minh Lũy, Phó Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau cho biết mâu thuẫn trong nội bộ gia đình chủ yếu xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm, hôn nhân.
Những mâu thuẫn này thường bộc phát gây ra những vụ việc đau lòng.
Ngoài ra, bản thân các đối tượng gây án có bản tính nóng nảy nên khi xảy ra sự việc, đối tượng thiếu kiềm chế bản thân dẫn đến hành động cố ý gây thương tích, thậm chí giết người.
Công tác phòng ngừa gặp nhiều khó khăn.
bởi vì từ thời điểm đầu tiên
Thời điểm phát sinh mâu thuẫn đến khi gây án chỉ vài giờ, thậm chí vài phút. Công an tỉnh Cà Mau đã và đang tập trung thực hiện nhiều giải pháp phòng ngừa loại tội phạm này.
Trong đó, lực lượng công an chú trọng phối hợp với các cơ quan ban ngành đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục pháp luật, đạo đức, lối sống và ý thức phòng ngừa tội phạm.
Kết hợp giữa tuyên truyền chung và tuyên truyền cá biệt với nhóm đối tượng có nguy cơ phạm tội cao, xây dựng các hình thức tiếp nhận, tư vấn, hỗ trợ pháp luật, tư vấn xử lý các tình huống hòa giải mâu thuẫn trong gia đình, phát huy hiệu quả hoạt động của các tổ chức đoàn thể xã hội, mô hình hòa giải ở cơ sở, vai trò người có uy tín trong hòa giải các mâu thuẫn, không để phát sinh tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế thời gian gần đây đã xảy ra không ít những vụ trọng án mà nguyên nhân xuất phát từ những mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày.
Đặc điểm chung của những đối tượng gây ra các vụ trọng án là các đối tượng gây án đều có nhận thức xã hội, hiểu biết pháp luật rất hạn chế.
Những xung đột tích tụ dồn nén lâu ngày khi bị kích động mất hết lý trí mà sử dụng bản năng dẫn đến hành vi tiêu cực côn đồ.
Khi học thức càng thấp hoặc môi trường sống càng phức tạp.
Những tâm lý lệch lạc càng lớn thì nguyên nhân, điều kiện dẫn đến hành động tiêu cực, gây án mạng càng lớn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video.